Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ban hành kết luận điều tra vụ án xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố Nguyễn Nhật Cảm, nguyên Giám đốc Trung tâm CDC Hà Nội.
Cùng 9 bị can khác về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết quả điều tra xác định hệ thống máy xét nghiệm real time PCR phòng chống dịch COVID-19 khi nhập về Việt Nam có giá khoảng hơn 2 tỷ đồng.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp nhập khẩu, phân phối đã mua bán lòng vòng với nhau, sau đó được định giá hơn 7 tỷ đồng, gấp 3 lần giá nhập và được CDC Hà Nội mua vào.
Như vậy, các bị can đã câu kết với nhau nâng khống giá trị gói thầu mua sắm hệ thống real-time PCR tự động, qua đó đã gây thiệt hại cho nhà nước hơn 5,4 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, các bị can và gia đình đã tự nguyện nộp lại toàn bộ số tiền thiệt hại trong vụ án để khắc phục hậu quả.